Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến khẳng định trong những năm qua, hoạt động của kiểm toán nhà nước ngày một có nhiều tiến bộ, góp phần làm lành mạnh nền tài chính quốc gia, chống tham nhũng lãng phí, hỗ trợ hiệu quả cho hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến bày tỏ lo lắng xung quanh vấn đề quản lý tài chính công khi chỉ trong 5 năm giai đoạn 2011-2015, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý trên 101.000 tỷ đồng, tương đương với 55% tổng số tiền kiến nghị xử lý tài chính trong 21 năm hoạt động của ngành kiểm toán.
Đa số các ý kiến đều đề nghị kiểm toán nhà nước cần làm rõ thêm về con số này trong các báo cáo công tác của mình.
Cùng với đó là chỉ ra cụ thể các mặt công tác đã làm được và những mặt chưa làm được, bổ sung vào báo cáo trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 tới đây.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận xung quanh công tác chuẩn bị tổ chức kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13 và cho ý kiến về dự thảo báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2015 của Chính phủ, Rồi làm sao tránh chồng chéo trong cái hoạt động của kiểm toán nhận. Thủ
Sau khi nghe lãnh đạo Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an báo cáo kết quả làm việc trong năm 2015 và những tháng đầu năm 2016.
Thượng tướng Bùi Văn Nam gửi tới các thầy thuốc, cán bộ quản lý, công nhân viên y tế bệnh viện lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam, bày tỏ ghi nhận, đánh giá cao những thành tích đã đạt được của y tế Công an Nhân dân thời gian qua.
Tháng 10 năm 2016. Tại buổi làm việc, các đại biểu đã nghe công bố quyết định thành lập ban tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy do đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng ban.